Làng trẻ em SOS Huế vừa tổ chức lễ khánh thành và đưa vào sử dụng 4 nhà cộng đồng gia đình.
Lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và Hội giúp đỡ trẻ em Việt Nam tại Pháp đã tham dự và cắt băng khánh thành.
Với mong muốn giúp đỡ những em nhỏ mồ côi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn có được cuộc sống ổn định.
Một tương lai tươi sáng, Hội giúp đỡ trẻ em Việt Nam tại Pháp do vợ chồng giáo sư Lê Kim Ngọc.
Và Trần Thanh Vân làm chủ tịch và sáng lập, đã vận động các mạnh thường quân tại Pháp.
Tài trợ kinh phí hơn 4 tỷ đồng để xây dựng 4 ngôi nhà cộng đồng gia đình tại làng trẻ em SOS Huế.
Đây là thành viên thứ 17 trong hệ thống làng SOS Việt Nam.
Từ năm 2000 đến nay, Hội giúp đỡ trẻ em Việt Nam tại Pháp đã đồng hành tài trợ xây dựng.
Và cung cấp kinh phí nuôi dưỡng trẻ em tại Trung tâm Bảo trợ trẻ em Thủy Xuân.
Nay là làng trẻ em SOS Huế.
Trong quá trình hoạt động, làng trẻ em SOS Huế đã tiếp nhận và nuôi dưỡng 45 trẻ em nhỏ từ 1 tới 22 tuổi.
Ngoài ra, làng trẻ em SOS Huế có một lò bánh mì Pháp để dạy nghề cho những cháu có hoàn cảnh khó khăn.
Không đủ điều kiện đến trường ở ngoài cộng đồng.
Bốn nhà cộng đồng mới được xây dựng khang trang sạch đẹp với diện tích 200 m2 một nhà.
Nâng tổng số nhà gia đình tại làng trẻ em SOS Huế lên 10 nhà.
Mỗi nhà sẽ nuôi dưỡng từ 7 đến 10 trẻ em mồ côi, góp phần chăm sóc giúp đỡ các trẻ em có cuộc sống tốt hơn.